thành phố hồ chí minh nguyễn thành phong cho biết trong thời gian qua các ngành y tế tập trung vào chế trị các kẻ f diễn tiến nặng
thành phố hồ chí minh đặt ra yêu cầu phải có thêm bệnh viện tiếp nhận những bệnh nhân chuyển nặng
Y tế tập trung vào chữa trị các ca F0 diễn tiến nặng. Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra yêu cầu phải có thêm bệnh viện tiếp nhận những bệnh nhân chuyển nặng. Đặt ra một cái yêu cầu là phải có những bệnh viện để tiếp nhận những bệnh nhân chuyển nặng đó như vậy.
Song song với cái sự cố gắng của y bác sĩ ở các bệnh viện hiện nay.
Thì cái số ra viện hôm nay cũng đã hơn con số là 15.000 ra viện. Thì cái mà tôi đang rất là quan tâm là làm sao để là giải quyết được.
Những cái yêu cầu của những bệnh nhân nặng cần chuyển viện và có một cái hệ thống tiếp nhận, hệ thống điều trị nó kịp thời. Thành phố Hồ Chí Minh đang trong thời gian giãn cách xã hội.
Các bệnh nhân sau khi được điều trị khỏi bệnh nên chấp hành quy định ở nhà và giữ gìn sức khỏe.
Chia sẻ với lãnh đạo thành phố, các bệnh nhân xuất viện bày tỏ sự cảm ơn khi được các y bác sĩ ở bệnh viện dã chiến số 6.
Chăm sóc tận tình, thường xuyên thăm hỏi tình hình sức khỏe.
Nên bệnh nhân sớm cải thiện sức khỏe và an tâm khi được xuất viện.
Theo yêu cầu của Bộ Y tế, tỉnh Đồng Nai đã thiết lập và đưa vào hoạt động hai khu điều trị hồi sức tích cực.
Dành cho bệnh nhân Covid-19 nặng với quy mô 100 giường tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Khu điều trị hồi sức tích cực cho bệnh nhân Covid-19 nặng tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Khu điều trị này bắt đầu hoạt động từ ngày 22 tháng 7 với khoảng 30 giường bệnh.
Bệnh viện đã thành lập đội điều trị khoảng 90 bác sĩ điều dưỡng và các nhân viên y tế khác. Chia.
chỉ làm ba đội mô đội làm liên tục mười bốn ngày
mô tu trực như thế này có khoảng mười người gồm hai bác sĩ tám điều dưỡng trực liên tục mười hai tiếng
Ngoài đội ngũ trực bên trong chăm sóc theo dõi bệnh nhân, còn có những ekip bên ngoài hỗ trợ.
Như đội giám sát chống nhiễm khuẩn, hỗ trợ xét nghiệm, vật tư y tế, thuốc men. 4 ngày sẽ có 30 nhân viên.
Trong đó sẽ có 6 bác sĩ, 24 tới 25 điều dưỡng.
Vừa điều dưỡng, tức là điều dưỡng đủ tất cả các chuyên khoa, có điều dưỡng khoa nhiễm.
Và điều dưỡng hồi sức cấp cứu là hai điều dưỡng chủ lực, có cả điều dưỡng của khoa ngoại.
Có nữ hộ sinh của khoa sản, có cả mấy em của chống nhiễm khuẩn.
Và điều dưỡng trưởng thì phụ trách sẽ vô ra trong đó mỗi ngày để mà còn lo cái chuyện mà trang thiết bị thuốc men.
Thì trước khi mà tụi em.
Bước vào cái khu điều trị này thì tụi em được tập huấn rất là kỹ về cái cách mà mặc mặc này.
Rồi cởi đồ phòng hộ như thế nào, rồi cách làm việc như thế nào để mà bảo vệ bản thân cao nhất.
Bảo vệ để tránh lây lan từ người bệnh qua mình.
Tụi em được tập huấn rất là kỹ và cũng phải trang bị cho mình những cái kiến thức.
Để mà bảo vệ mình trong suốt quá trình làm việc cũng như là bảo vệ chính những cái đồng nghiệp của mình nữa.
Bởi vì chỉ cần một người bị thôi là cái nguy cơ mà lây lan cho rất nhiều người là rất là cao.
Rất là căng thẳng.
Trong mùa dịch, nhân lực rất là căng thẳng.
Vì sao? Vì phải phục vụ khu Covid nặng, phục vụ cho khu vực bệnh viện dã chiến.
Nên là năng lực nhân lực rất là mỏng.
Tuy nhiên các bạn cũng rất là nhiệt tình.
Vì cái nguồn lực chúng tôi huy động từ khoa hồi sức tích cực, khoa nhiễm và các khoa nội.
Hiện tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đang điều trị 15 trường hợp bệnh nhân Covid-19 nặng.
Trong đó có 2 ca phải lọc máu và nhiều ca phải thở máy.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất cũng có 34 trường hợp nặng.
Các đơn vị đang nỗ lực hạn chế thấp nhất số ca tử vong.
Tiếp tục với một vấn đề sức khỏe đáng chú ý khác.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn cụ thể cho các trường hợp F COVID-19 cách ly và tự chữa trị tại nhà.
Tuy nhiên, mạng xã hội vẫn xuất hiện các bài thuốc và phương pháp điều trị không có căn cứ khoa học.
Nên đội ngũ bác sĩ cũng như lực lượng chức năng liên quan đã lên tiếng bác bỏ cảnh báo người dân.
Trong ngày 27 tháng 7, Đại học Y Dược Tp Hcm bác bỏ phương pháp của một tài khoản mạng xã hội.
Cho rằng có thể tự điều trị covid mười chín tại nhà.
Đại học Y Dược Thành phố khẳng định các loại thuốc liệt kê trong bài viết phải được kê đơn chứ không tự ý dùng.
Đây không phải là trường hợp duy nhất.
Từ khi Bộ Y tế có hướng dẫn cho phép các trường hợp F được tự cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Xuất hiện nhiều video và phương pháp từ các thầy thuốc mạng xã hội hướng dẫn chữa bệnh một cách tràn lan.
Thực tế một bộ phận người dân tin vào những nguồn không xác thực.
Càng yêu cầu các bộ ngành tăng độ phủ của kênh thông tin y tế chính thống.
Bên cạnh khuyến cáo về tìm nguồn thông tin chữa trị có kiểm chứng.
Thì trong hơn một tháng qua, Bộ Y tế cảnh báo người dân cần cảnh giác.
trước những lời mời đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười

lực lượng công an các địa phương cũng liên tục thông tin đến người dân về thủ đoạn này
Với những tin giả lan truyền về thiếu hụt thuốc.
thì hiện tượng tích trữ paracetamol đã diễn ra

Bệnh viện đã từng tiếp nhận trường hợp.
Bị ngộ độc do lạm dụng thuốc hạ sốt paracetamol để chữa Covid-19.
Do đó, người dân nên cẩn trọng trước các bài thuốc lan truyền không rõ nguồn gốc trên mạng xã hội.
Trước khi sử dụng bất kỳ loại thuốc nào, cần xin ý kiến bác sĩ, không được tự ý sử dụng.
Chương trình sẽ tiếp tục với những tin tức về giao thông.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ đã xảy ra.
Trên quốc lộ 14 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Ia Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 15 h 25 phút ngày hôm qua giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát 47C.
Do Huỳnh Trung, 37 tuổi điều khiển theo hướng từ Đắk Lắc đi Gia Lai.
Với xe hơi loại 5 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 81A 14628 do Lê Quang Sơn, 48 tuổi điều khiển.
Theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn khiến ba người cùng đi trên xe hơi tử vong tại chỗ.
Cả ba nạn nhân đều là người trong một gia đình trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê của tỉnh Gia Lai.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe hơi đã đi sai phần đường.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thanh tra Chính phủ vừa có thông báo kết luận thanh tra một số dự án.
Trong đó dự án tuyến buýt nhanh BRT của Hà Nội được đầu tư số tiền rất lớn nhưng chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Là hạn chế phương tiện cá nhân, giảm ùn tắc giao thông.
Cơ quan thanh tra kết luận hợp phần 1 xe buýt nhanh BRT thuộc dự án phát triển giao thông đô thị Hà Nội.
Sai phạm tổng số tiền hơn 43,5 tỷ đồng.
Cũng theo thanh tra chính phủ, việc đầu tư chưa đồng bộ, chưa tạo ra được các lợi ích nhằm khuyến khích người dân.
Chuyển từ phương tiện cá nhân sang sử dụng phương tiện vận tải công cộng.
Xe buýt BRT được bố trí làn đường riêng chiếm 1/3 mặt đường mặt cắt ngang của các trục đường hiện có.
Nhưng tốc độ chưa đạt yêu cầu, trong khi hiện trạng lưu thông giao thông trên tuyến rất lớn.
Nên thường xuyên xảy ra ủn tắc trong giờ cao điểm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi các đơn vị liên quan nghiêm túc triển khai việc tạm dừng thu phí.
Từ thời điểm địa phương công bố bắt đầu áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Các nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án BOT và các nhà cung cấp dịch vụ thu phí.
Nghiêm túc thực hiện việc tạm dừng thu phí tại các trạm thu phí đóng trên địa bàn các địa phương.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Thời gian tạm dừng thu phí là từ thời điểm địa phương công bố bắt đầu áp dụng giãn cách xã hội.
Đến thời điểm địa phương công bố dỡ bỏ giãn cách xã hội.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có chỉ đạo khẩn về việc triển khai vận chuyển hàng hóa thiết yếu bằng tàu cao tốc.
Tạo luồng xanh đường thủy giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Lực lượng cảnh sát đường thủy trên tuyến phối hợp với cảng vụ đường thủy nội địa.
Và các lực lượng phòng chống dịch bệnh COVID-19 kiểm tra an toàn giao thông.
Và phòng chống dịch bệnh bằng phương pháp quét mã QR code tại cảng, bến.
Đối với các địa phương trên tuyến mà phương tiện đi qua, người làm trên phương tiện.
Không tiếp xúc với người dân địa phương thì không tiến hành kiểm tra đối với phương tiện đó.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tp hcm chủ động nắm lịch trình.
Điện thoại liên lạc trên tàu và thông báo cho cảnh sát đường thủy trên tuyến.
Phối hợp đảm bảo an toàn giao thông, tiến hành hậu kiểm việc chấp hành trật tự.
An toàn giao thông đường thủy qua thiết bị định vị và camera giám sát hành trình lắp trên phương tiện.
Những ngày qua, số lượng người dân sinh sống và làm việc tại các tỉnh thành phía Nam.
Về quê tránh dịch ngày càng gia tăng.
Trước tình hình đó, công an các địa phương đã phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dẫn đoàn tạo điều kiện cho người dân về quê.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn rất nhiều trường hợp tự di chuyển bằng xe máy lưu thông qua các chốt.
Trong đó có thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng đã phải túc trực cả ngày đêm để kiểm soát dịch bệnh.
Theo ghi nhận tại chốt kiểm soát dịch đặt tại trạm cửa ô Hòa Phước.
Chỉ trong vòng 3 giờ đồng hồ, tại đây đã ghi nhận từ 400 đến 500 lượt phương tiện xe máy.
Di chuyển từ các tỉnh phía Nam về các tỉnh phía Bắc miền Trung.
Đa phần những người này đều là sinh viên, người lao động, công nhân.
Mất việc làm trở về quê.
Và đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng tại chốt vẫn tăng cường kiểm soát từng phương tiện.
Trong thời gian thực hiện giãn cách, số lượng phương tiện lưu thông qua chốt kiểm soát phương tiện xe máy C52.
Đặt trên tuyến quốc lộ 1A, cửa ngõ phía nam thành phố Đà Nẵng có giảm.
Tuy nhiên, những ngày qua, lực lượng tại chốt phải tăng cường kiểm soát trên gần 1.000 lượt người.
Từ các tỉnh phía Nam về các tỉnh thành miền Trung.
Những trường hợp này phải thực hiện các bước kiểm soát dịch như khai báo y tế, đo thân nhiệt và ký cam kết.
Chỉ lưu thông một tuyến cố định, không dừng đổ trong quá trình di chuyển mới được giải quyết thủ tục thông chốt.
Nhiệm vụ chúng tôi tại chốt thì sẽ yêu cầu các công dân điều khiển phương tiện phải cung cấp tờ khai y tế.
Giấy tờ xét nghiệm, giấy tờ tùy thân và sẽ cho mọi người cam kết là đi theo một tuyến cố định.
Từ chốt ra đến khỏi địa phận thành phố Đà Nẵng không dừng đỗ.
Vượt qua gần 1.000 cây số từ tỉnh Bình Dương.
Trở về tỉnh Thừa Thiên Huế, những người dân này đã phải trải qua hành trình gần 3 ngày đường.
Vì diễn biến dịch bệnh phức tạp ở các tỉnh phía Nam, không trụ được với nỗi lo kinh tế, họ đành trở về quê tránh dịch.
Theo người dân, khi lưu thông qua từng chốt, lực lượng công an, y tế, thanh niên tình nguyện đều tạo điều kiện.
Và hỗ trợ đồ ăn nhanh, tặng nước uống miễn phí.
Em ở Bình Dương nhưng mà giống là nghỉ công việc dài ngày quá nên cũng thứ nhất là công ăn việc làm.
Không ổn định.
Rồi tiền lương thì nói chung là không có thu nhập thì phải chi tiêu đủ thứ nên nó cũng còn thiếu thốn.
Đi ra từ trong Sài Gòn ra Huế là phải tới test y tế, xong đó bà xin giấy thông hành.
Xong rồi về đó từng tỉnh một là sẽ có một chốt kiểm dịch.
Chống dịch giấy tờ đầy đủ là họ cho qua.
Số lượng phương tiện tăng.
Lực lượng tại chốt cửa ngõ.
Huyết mạch luôn bám sát nhiệm vụ.
Không chút lơ là, chủ động phân luồng, kiểm soát chặt chẽ.
Đảm bảo không để xe nào vượt chốt dẫn đến nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đối với những phương tiện cố tình vượt chốt, né tránh khai báo y tế sẽ bị xử lý theo quy định.